Là NHAD để làm việc liên quan hành vi đăng tải nội dung sai sự thật về vụ việc một nhóm người tấn công trụ sở Ubnd xã tại tỉnh Đắk Lắk.
Tại cơ quan công an, ông NHAD khai nhận trong lúc truy cập mạng xã hội, thấy nhiều người lan truyền thông tin về vụ việc tấn công trụ sở UBND xã Ea Tiêu và Ea Cơ Tơ, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk.
Nên đã sử dụng tài khoản mạng xã hội cá nhân đăng tải thông tin bịa đặt sai sự thật nhằm hướng dư luận vào việc tranh chấp đất đai giữa người dân với chính quyền địa phương.
Công an tp Hcm khuyến cáo người dân tuyệt đối không đăng tải, chia sẻ các thông tin sai sự thật chưa được kiểm chứng lên mạng xã hội, gây hoang mang trong dư luận, ảnh hưởng tình hình an ninh trật tự.
Liên quan đến vụ việc này, trước đó vào chiều ngày 14 tháng 6, Công an huyện Quỳnh Lưu và Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh đã làm việc với một trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook về vụ việc tại Đắk Lắk.
Qua công tác nắm tình hình, ngày 13 tháng 6, công an phát hiện một tài khoản Facebook đăng tải nội dung sai sự thật, xuyên tạc về một vụ việc một số đối tượng dùng súng tấn công trụ sở UBND xã trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk.
Làm việc với công an, TVC đã thừa nhận hành vi sai trái của mình và đã gỡ bỏ bài viết trên Facebook đăng thông tin cải chính. Cơ quan công an đã ra quyết định xử phạt TVC với số tiền 7,5 triệu đồng.
Ngày 16 tháng 6, Thượng tá Nguyễn Công Hòa, trưởng công an huyện Ea H'Leo, tỉnh Đắk Lắk.
Cho biết đơn vị vừa xử lý một trường hợp đăng tải thông tin sai sự thật trên mạng xã hội về vụ tấn công vào hai trụ sở Ủy ban nhân dân xã, trong đó có khu vực làm việc của công an xã ở huyện Cư Kuin.
Cụ thể, Công an huyện Ea H'leo đã ra quyết định xử phạt đối với NCC, sinh năm 1993, ngụ tại thôn 4 xã Ea Hiao, huyện Ea H'leo, về hành vi lợi dụng mạng xã hội, cung cấp, chia sẻ thông tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân, căn cứ vào điểm D khoản 1 điều 101 Nghị định số 15/2020 NDCP.
Ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ, sửa đổi bổ sung năm 2022, quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin, an toàn thông tin mạng và giao dịch điện tử.
Trước đó, C đã sử dụng tài khoản TikTok cá nhân đăng tải nhiều video không đúng sự thật về vụ tấn công vào hai trụ sở Ủy ban nhân dân xã tại huyện Cư Kuin với các tiêu đề câu like làm nhiễu loạn thông tin trên không gian mạng.
Qua kiểm chứng, những hình ảnh video đó là hình ảnh của buổi diễn tập vào tháng 4.
Tại cơ quan công an, C thừa nhận do thiếu hiểu biết, ham câu like và lượt theo dõi nên C đã lấy video máy bay quân sự, hình ảnh không rõ nguồn gốc trên mạng, viết chú thích, đăng tải.
Từ vụ việc trên, Công an tỉnh Sóc Trăng cũng khuyến cáo các bậc phụ huynh có con em sử dụng điện thoại thông minh, tham gia mạng xã hội thì cần phải có trách nhiệm theo dõi chặt chẽ, có biện pháp giáo dục kịp thời, tránh để vi phạm pháp luật.